Các nhân viên y tế Cuba đang di chuyển tới khắp các vùng quê của quốc đảo này.
Nhằm phát hiện sớm các ca nhiễm virus SARS-CoV-2 và ngăn chặn nguy cơ bùng phát dịch.
Cuba là một trong những nước có số lượng bác sĩ trên đầu người cao nhất thế giới.
Và nổi tiếng bởi hệ thống chăm sóc y tế cộng đồng, khả năng ngăn chặn và đẩy lùi dịch bệnh.
Điều đó đang được thể hiện rõ nét ở Sanjo de las Lajas, một cộng đồng nông thôn ở miền trung Cuba.
Các nhân viên y tế và sinh viên y khoa đang có mặt tại đây để tiếp cận các gia đình đang bị cách ly.
Và kịp thời phát hiện các vấn đề về sức khỏe. Đối với chúng tôi, điều tra y tế.
Biện pháp cơ bản hàng đầu, bởi thông qua phát hiện, cách ly và nghiên cứu các trường hợp nghi nhiễm, chúng tôi sẽ bảo vệ được cộng đồng đó. Bên cạnh chống dịch trong nước, Cuba cũng cử ra nước ngoài khoảng 1.200 nhân viên y tế tới châu Phi.
Các quốc gia vùng Caribe và châu Âu, những nơi đang chịu ảnh hưởng nặng nề của đại dịch COVID-19.
Tính đến ngày 28 tháng 4, Cuba ghi nhận tổng cộng gần 1.400 ca nhiễm COVID-19, trong đó có 56 trường hợp đã tử vong.